Vừa qua, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố dự thảo chương trình môn học mới từ cấp tiểu học đến trung học phổ thông.
Theo đó, việc đổi mới chương trình giáo dục dự kiến sẽ được ban hành từ tháng 4 năm 2020.
Điều này có thể sẽ thay đổi cả quan niệm về ngành giáo dục tại Việt Nam đã tồn tại trong nhiều năm qua.
Sau đây sẽ là một số ý kiến của nhiều bậc phụ huynh cũng như chính đại diện ban soạn thảo chương trình giáo dục phổ thông mới mà phóng viên chúng tôi ghi nhận.
Những tiết học theo kiểu giảng dạy truyền thụ kiến thức như thế này trong thời gian tới sẽ không còn nhiều nữa.
Thay vào đó sẽ là các tiết học thiên về kỹ năng thực hành.
Thậm chí học sinh có thể lựa chọn môn học theo sở nguyện và khả năng của bản thân mình.
Đó là một trong những thay đổi mang tính căn bản trong đề án đổi mới chương trình giáo dục phổ thông mà sẽ được thực hiện ngay từ năm học 2018-2019 này.
Với cái hiện trạng bây giờ tôi thấy.
Thì là các cháu đi học rất là quá tải về khối lượng kiến thức.
Cũng như cái phương pháp học nó không khiến các cháu nó được học nhiều kỹ năng sống.
Làm sao rút gọn được cái chương trình học và cho đổi mới cái phương pháp để cho các cháu được giao tiếp nhiều hơn và được rèn luyện cái kỹ năng sống nhiều hơn.
Tốt nhất là giảm tải cái lượng kiến thức đi cho các con.
Và cái để mà đổi mới để nâng cao cái chất lượng ấy thì là nên đưa những cái bài học có nội dung về phương pháp.
Đổi mới chương trình giáo dục phổ thông là kết quả được Bộ Giáo dục và Đào tạo tiến hành nghiên cứu gần 10 năm nay.
Sẽ thay đổi căn bản trong quan niệm giáo dục với mục tiêu phát triển năng lực cá nhân.
Đóng góp vào xây dựng đào tạo con người trong bối cảnh mới.
Chúng tôi biên soạn cái chương trình này là một cái chương trình phát triển toàn diện phẩm chất và năng lực cho học sinh.
Thì đấy là cái điểm mà nó khác với cái chương trình hiện hành.
Cái điểm thứ hai cũng rất là khác là chúng ta biết rằng.
Là năng lực là sự kết hợp giữa những cái tố chất sẵn có với cái quá trình rèn luyện học tập của người học.
Cho nên là chương trình này mang cái tính phân hóa để khơi dậy tiềm năng của học sinh và phát triển những cái tiềm năng ấy.
Tuy nhiên, bên cạnh những hứng khởi của đề án đổi mới chương trình giáo dục mới.
Thì việc đổi mới giáo dục cũng đi liền với sự đồng bộ về thi cử giáo viên.
Theo ý kiến chỉ đạo của.
Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ thì nói về cái phương án thi tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học.
Thì giữ ổn định từ nay đến năm 2000.
Thế còn khi cái chương trình giáo dục mới này đã triển khai đến cấp trung học phổ thông.
Thì lúc ấy chúng ta sẽ phải thay đổi cái cách đánh giá để mà có một cái căn cứ thật là chắc chắn.
Sau đề án đổi mới.
Chương trình giáo dục phổ thông sẽ là những yêu cầu tất yếu trong thay đổi chương trình giáo dục các cấp học khác.
Như mầm non, đại học, đào tạo ngành sư phạm.
Đây cũng là xu thế tất yếu của giáo dục trong đòi hỏi phát triển thịnh vượng của đất nước.